Kính thưa quý vị, sau khi ra văn bản cho phép là các dịch vụ hoạt động.
Thì ngày hôm nay là ngày 18 tháng 11, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lại có văn bản tạm thời.
Ngưng hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar.
Và tại buổi họp báo diễn ra vào chiều nay.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm đã cung cấp thông tin liên quan đến vấn đề này.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Do đánh giá dịch bệnh còn diễn biến phức tạp trên địa bàn, tiềm mẩn nguy cơ.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế thành phố khẩn trương hoàn thiện tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Xem xét ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch.
Đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar.
Đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi thành phố ban hành bộ tiêu chí.
Các sở ban ngành và các đoàn kiểm tra liên ngành cấp thành phố và cấp quận huyện.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền để mọi người dân, tổ chức và cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện.
Tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định.
Các hoạt động này sẽ tạm dừng cho đến khi có thông báo mới theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Hiện tp hcm đang điều trị 12.935 bệnh nhân, trong đó có 636 trẻ em dưới 16 tuổi.
Hai bệnh nhân nặng đang thở máy, 9 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 17 tháng 11, có 1.447 bệnh nhân nhập viện, 1.076 bệnh nhân xuất viện.
Tử vong trong ngày.